Tiếp tục những thông tin xung quanh việc tổ chức lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột năm 2000.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì các địa điểm tổ chức các hoạt động cho lễ hội cà phê đã sẵn sàng.
Đến với lễ hội năm nay, người dân Đắk Lắk và du khách ngoài việc được thưởng thức cà phê miễn phí.
Tham quan các hội chợ triển lãm về cà phê thì đây còn là thời điểm tuyệt vời để khám phá Đắk Lắk.
Khám phá những địa điểm du lịch nổi tiếng mà tại đó cũng sẽ diễn ra nhiều hoạt động đặc sắc của lễ hội.
Tại trung tâm du lịch Buôn Đôn, công tác chuẩn bị đón khách du lịch cũng đang hết sức khẩn trương.
Đơn vị đang gấp rút chỉnh trang cơ sở vật chất, đồng thời tăng cường nhân lực nhằm phục vụ du khách được chú đáo.
Nhân dịp lễ hội Festival Cà phê lần thứ 7 tổ chức tại Buôn Ma Thuột, đây là sự kiện lớn của tỉnh.
Và tại Buôn Đôn thì có tổ chức lễ hội.
Truyền thống các dân tộc huyện Buôn Đôn, trong đó có hội voi.
Thì đơn vị chúng tôi tham gia là ba con voi, gồm có hai con tham gia.
Cái chương trình là voi chạy và voi bơi và có một con là tham gia diễu hành.
Cùng với là 12 con voi khác của dân và các đơn vị khác để tham gia lễ hội voi Buôn Đôn.
Một điểm đến cũng hứa hẹn thu hút đông lượng khách tham quan khi đến lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột.
Đó là điểm du lịch văn hóa cộng đồng Cô Tam.
Đến đây bên cạnh được chiêm ngưỡng khu du lịch rực rỡ sắc màu với khoảng không gian rộng lớn.
Có sự kết hợp hài hòa giữa vô số các loài hoa, thác nước, nhà sàn.
Người dân và du khách sẽ được theo dõi các đầu bếp nổi tiếng trong và ngoài nước.
Thi tài ở hội thi ẩm thực Tây Nguyên.

ngoài các sự kiện diễn ra tại trung tâm du lịch buôn đôn và khu du lịch văn hóa cộng đồng cô tam
thì lễ hội cà phê buôn ma thuật lần này còn có mười bảy hoạt động phong phú đa dạng khác

Thì lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần này còn có 17 hoạt động phong phú đa dạng khác.
Trong đó có 6 hoạt động chính là lễ khai mạc vào 19 h ngày 9 tháng 3.
Lễ hội xúc tiến đầu tư Đắk Lắk năm hai nghìn.
Hội chợ triển lãm chuyên ngành cà phê, lễ hội đường phố và lễ bế mạc vào ngày 16 tháng 3.